Vào khoảng 20 h 30 phút tối ngày hôm qua, một chiếc ô tô chở theo 9 người đi từ quốc lộ 5 rẽ vào đường ngang.
Dẫn tới khu dân sinh Quán Ngà, xã Tân Tiến, huyện An Dương, Hải Phòng đã bị tàu hỏa chạy tuyến Hà Nội Hải Phòng.
Đâm trực diện khiến hai người bị thương nặng.
Vụ tai nạn đã khiến ô tô hư hỏng nặng, lật ngang cách đường sắt vài mét.
Người dân cùng lực lượng chức năng đã đưa 4 người lớn và 5 trẻ em đến bệnh viện cấp cứu.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do lái xe ô tô thiếu quan sát khi băng qua đường sắt.